Liên quan đến vụ nổ xảy ra vào rạng sáng nay mùng 3 tháng 1 tại thôn Quan Độ, xã Văn Môn, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh, làm hai trẻ em tử vong và 8 người khác bị thương, 4 ngôi nhà bị sập.
Lãnh đạo huyện Yên Phong cho biết, lực lượng công an đã triệu tập vợ chồng Nguyễn Văn Tiến và Nguyễn Thị Cảnh cùng chú tại thôn Quan Độ là chủ của đống phế liệu nhằm điều tra làm rõ nguyên nhân vụ nổ.
Các cơ quan chức năng đang tiếp tục rà soát, thu gom vỏ đạn và các mảnh kim loại khác, đồng thời khám nghiệm hiện trường, thu dọn vệ sinh môi trường, đánh giá thiệt hại về tài sản của các hộ dân.
Đối với những hộ có nhà bị hư hại, trước mắt huyện và xã tổ chức thuê nhà cho các hộ ở trong thời gian sửa chữa nhà.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân huyện Yên Phong hỗ trợ tài chính cho các nạn nhân bị thương và gia đình hai cháu bé tử vong.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã đến thăm hỏi, động viên, chia sẻ với gia đình các nạn nhân tử vong và hỗ.
Mỗi nạn nhân 5 triệu đồng từ nguồn quỹ bảo trợ trẻ em.